Trong những ngày qua thì không khí đón năm mới đã tràn ngập khắp mọi nơi trên thế giới.
Và trong đó có thành phố Moscow của Liên bang Nga.
Tại những địa điểm công cộng, những quảng trường lớn hay là trung tâm thương mại.
Chính quyền thành phố đã dựng lên những cây thông lớn được trang hoàng lộng lẫy.
Những chùm đèn trang trí với đủ loại hình dáng, đủ màu sắc để đón năm mới 2019.
Và dọc theo những con phố, cây cầu ở khu trung tâm.
Những cột đèn đường đã biến thành những chùm đèn pha lê.
Những chiếc ly sâm panh khổng lồ chiếu sáng lấp lánh.
Quảng trường Đỏ, một địa điểm đón năm mới quen thuộc của người dân Moscow.
Suốt từ đợt Giáng sinh đã được trang hoàng rực rỡ đèn hoa.
Với rất nhiều hoạt động vui chơi giải trí để phục vụ người dân.
Những bản nhạc rộn ràng, những bức tranh bằng đèn trang trí lộng lẫy.
Chiếu lấp lánh trên những cành cây phủ tuyết trắng, khiến khung cảnh càng trở nên hấp dẫn.
Ngay giữa quảng trường đỏ, một sân băng và một khu hội chợ với nhiều gian hàng nhỏ.
Các trò chơi đã được dựng lên tạo nên bầu không khí lễ hội rộn ràng.
Bất chấp thời tiết giá rét, nhiệt độ xuống tới âm 7 độ C.
Hàng đoàn người vẫn đổ về quảng trường đỏ để dạo chơi, tận hưởng những phút giây thư thái.
Chúng tôi rất vui vẻ và hạnh phúc được đi dạo trên quảng trường đỏ.
Đã được trang hoàng đủ các màu sắc rực rỡ để đón năm mới.
Không có gì tuyệt vời bằng được đi dạo dưới cảnh tuyết rơi trắng xóa.
Chung quanh cảnh quan đẹp lộng lẫy.
Ở nhà chúng tôi cũng đã mua một cây thông năm mới và trang hoàng rất đẹp.
Tuy nhiên do mải đi chơi nên một số thứ vẫn chưa kịp mua.
Chúng tôi mong muốn mọi thứ trong năm mới sẽ tốt đẹp hơn năm nay.
Mọi ước mơ sẽ trở thành hiện thực, cuộc sống vui vẻ, hạnh phúc và gặp nhiều may mắn.
Tâm trạng của chúng tôi đang rất tuyệt vời.
Chúng tôi mới từ rạp hát trở về và dường như đến năm mới mọi thứ đều tuyệt vời.
Từ trong nhà hát cho đến mọi đường phố.
Bầu không khí vui tươi ngập tràn khắp nơi.
Theo truyền thống đón năm mới của người Nga.
Chúng tôi đã mua một cây thông về trang trí, mua thực phẩm và thịt để làm món thịt nướng.
Trong bầu không khí rộn ràng, ai nấy đều tỏ ra hạnh phúc, vui vẻ tận hưởng.
Người thì cùng bạn bè chụp những bức ảnh selfie để lưu lại những khoảnh khắc đẹp.
Người lại thưởng thức những món ăn truyền thống, ly cà phê nóng trong tiết trời lạnh giá.
Còn các em bé thì thỏa thích với những trò chơi.
Thật tuyệt vời.
Năm vừa qua đối với chúng tôi.
Là một năm thành công.
Năm mới chúng tôi hy vọng mọi thứ sẽ tốt hơn.
Năm mới, cho chúng tôi gửi lời chào tới Việt Nam.
Nơi thời tiết rất ấm áp, không rét mướt và tuyết rơi như ở nước Nga chúng tôi.
Chúc các bạn Việt Nam năm mới ngày càng hạnh phúc, thịnh vượng.
Trong năm 2018, bất chấp việc bị phương Tây bao vây cấm vận.
Nền kinh tế nước Nga vẫn có nhiều khởi sắc.
Bởi vậy, không có gì khó hiểu khi người dân Nga vẫn tràn đầy lạc quan.
Tin tưởng và triển vọng tốt đẹp của năm mới, năm 2019.
Nam Đông, phóng viên truyền hình nhân dân thường trú tại Liên bang Nga.